Xin cảm ơn biên tập viên Minh Hương. Quang Huy xin chào quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Cập nhật nhanh về an ninh trật tự, Công an xã Phước Long, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu.
Đã hoàn tất hồ sơ đề nghị quyết định xứ phạt hành chính hai người, mỗi người 7,5 triệu đồng.
Về hành vi lợi dụng xe có mã nhận diện luồng xanh để chở người về từ vùng dịch.
7 giờ 30 phút ngày 9 tháng 9, nhận tin báo của người dân tại ấp Phước Thành, xã Phước Long.
Công an xã Phước Long đã tiến hành dừng phương tiện xe ô tô tải biển kiểm soát 67H 00195.
Do tài xế Công điều khiển để kiểm tra. Đây là xe đăng ký luồng xanh nhưng trên xe chở hàng hóa.
Không đúng với đăng ký và chở theo một người phụ nữ là chị Diễm, ngụ huyện Phước Long.
Qua làm việc, tài xế Công khai nhận dùng phương tiện ưu tiên luồng xanh để chở thuê chị Diễm.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về huyện Phước Long với giá 3 triệu đồng. Sau khi lập biên bản vi phạm quả tang.
Tài xế Công và chị Diễm được xe chuyên dụng đưa về khu cách ly tập trung.
Tại khu cách ly y tế tập trung của huyện.